Liên quan đến sự chậm trễ của dự án điểm du lịch sinh thái Thác Lưu Ly.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa ký quyết định thu hồi hơn 70 hectare đất.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lâu đài tại xã Nâm Giang, huyện Đắk Song.
Đồng thời giao toàn bộ diện tích này cho công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên.
Lâm nghiệp Đắc Tao tiếp quản.
Như vậy, điểm du lịch sinh thái Thác Lưu Ly chính thức bị thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Việc thanh lý các tài sản mà công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Lâu Đài xây dựng.
Tại khu vực này đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Nông tiến hành theo quy định.
Trước đó vào tháng 4 năm 2013, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã có quyết định cho công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại dịch vụ Lâu Đài thuê hơn 85 ha đất, bao gồm thác Lưu Ly và khu vực rừng.
Xung quanh để thực hiện điểm du lịch sinh thái Thác Lưu Ly.
Đến tháng 6 năm 2017, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đắk Nông quyết định chấm dứt hợp đồng của.
Dự án và thu hồi giấy chứng nhận đầu tư sau khi nhà đầu tư chậm trễ trong triển khai hoạt động đầu tư xây.
Dựng trong khi rừng bị tàn phá để khai thác gỗ trái phép và lấn chiếm đất để trồng cây nông nghiệp với.
Diện tích lớn. Đến tháng 6 năm 2018, nhiều nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ lâu đài vẫn cư trú tại các lều trại, nhà tạm xung quanh thác Lưu Ly.
Với lý do trông coi tài sản trên đất và quản lý rừng, đất rừng tại đây.
Sau khi được bàn giao, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đắc Nờ Tao sẽ tiến hành việc quản.
Lý bảo vệ rừng, đất rừng tại Thác Lưu Ly và khu vực xung quanh theo các quy định của pháp luật.